Chất lượng không khí ở thủ đô Hà Nội liên tục nhiều ngày nay đều ở mức xấu và có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Theo số liệu của Chi cục Bảo vệ Môi trường Hà Nội, đến 16 giờ ngày 23 tháng 2, 9 trên 10 trạm đo đều ghi nhận chỉ số chất lượng không khí ở thang cảnh báo màu đỏ, tức là mức xấu.
Hít thở trong bầu không khí nhiều khói bụi như vậy, sức khỏe của mọi người đều có thể bị ảnh hưởng, đặc biệt là người già, trẻ nhỏ và những người mắc các bệnh về hô hấp.
Khả năng tình trạng ô nhiễm sẽ còn duy trì nhiều ngày tới, dự báo chỉ số chất lượng không khí vẫn ở mức kém đến rất xấu.
Chi cục Bảo vệ môi trường khuyến cáo người dân khi di chuyển hay tham gia các hoạt động ngoài trời nên chú ý đeo khẩu trang đạt chuẩn để bảo vệ sức khỏe.